Thưa quý vị, chiều nay tiếp tục phiên họp thứ 32 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về chủ trương đầu tư dự án xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Tây.
Đoạn Gia Nghĩa, Đắk Nông, Trơn Thành, Bình Phước.
Theo quy hoạch, dự án đường cao tốc Gia Nghĩa Chơn Thành có quy mô 6 làn xe.
Giai đoạn phân kỳ đầu tư với chiều dài khoảng 128,8 km, đi qua địa phận tỉnh Đắk Nông 27,8 km.
Qua địa phận tỉnh Bình Phước 101 km, quy mô 4 làn xe hoàn chỉnh.
Sơ bộ tổng mức đầu tư khoảng 25.540 tỷ đồng, trong đó vốn ngân sách trung ương trên 10.500 tỷ đồng.
Ngân sách địa phương trên 2.200 tỷ đồng, vốn do nhà đầu tư thu xếp khoảng 12.770 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, dự án sẽ thi công xây dựng từ năm 2025, phấn đấu hoàn thành năm 2030.
Đa số ý kiến thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành với chủ trương đầu tư dự án này.
Và thống nhất trình.
Chủ trương đầu tư dự án tại kỳ họp thứ 7 sắp tới.
Tuy nhiên, một số ý kiến đề nghị phân tích rõ hơn các chi phí thu hồi bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Đặc biệt chi phí liên quan đến việc chuyển mục đích sử dụng rừng và đất lúa của dự án.
Đồng thời, chính phủ các địa phương cần cam kết trách nhiệm tổ chức thực hiện.
Bảo đảm hiệu quả tiến độ, chất lượng cho dự án.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15. Theo chương trình, dự kiến tổng thời gian làm việc của kỳ họp thứ 7 của Quốc hội là 26 ngày. Kỳ họp khai mạc vào ngày 20 tháng 5 năm 2024 và dự kiến bế mạc vào sáng ngày 27 tháng 6 năm 2024. Quốc hội sẽ họp tập trung tại nhà Quốc hội. Kỳ họp tiến hành theo hai đợt. Đợt 1 là 17 ngày, từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 8 tháng 6 năm 2024. Đợt 2 là 9 ngày, từ ngày 17 tháng 6 đến sáng ngày 27 tháng 6 năm 2024. Tại kỳ họp này, Quốc hội dự kiến sẽ xem xét 24 nội dung thuộc công tác lập pháp, 16 nội dung về kinh tế xã hội, ngân sách.